Trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ nằm sâu trong khối không khí lạnh có cường độ mạnh và khô nên trời tạnh ráo.
Nhiệt độ thấp nhất đêm nay giao động từ 15 đến 18 độ, vùng núi nhiều nơi dưới 13 độ.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ từ 20 đến 23 độ.
Một lưu ý với người dân miền Bắc là độ ẩm giảm thấp, trời hanh khô.
Quý vị cần chú ý bổ sung đủ nước cho cơ thể cũng như các loại vitamin để nâng cao sức đề kháng.
Khi đợt rét còn kéo dài những ngày tới.
Với các tỉnh thành miền Trung, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên từ nay đến ngày 11 tháng 11 sẽ có mưa trên diện rộng, tập trung từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Với lượng mưa lên tới hàng trăm mm cả đợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Về nhiệt độ, trời rét sâu ở các tỉnh Bắc Trung Bộ khi cao nhất ngày giao động từ 21 đến 24 độ.
Càng về phía nam, nhiệt độ có tăng nhẹ, song vẫn ở dưới mức 29 độ vào thời điểm trưa chiều.
Nhiễu động trong đới gió đông trên cao cũng tác động đến thời tiết khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới.
Những cơn mưa rào và rông sẽ xuất hiện nhiều hơn trên khu vực.
Mưa có thể xảy ra vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày, nhưng tập trung nhiều hơn vào chiều và tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to, riêng phần phía đông Tây Nguyên có nơi mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ có xu hướng giảm, mức nhiệt cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 27 đến 30 độ, khu vực Nam Bộ từ 29 đến 32 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm quần đảo Trường Sa, từ ngày mai gió Đông Bắc sẽ mạnh lên mức cấp 5, phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Biển động và mưa rông vẫn liên tục xuất hiện, làm giảm tầm nhìn xa xuống từ 4 đến 10 km.
Cần đề phòng lốc xoáy nguy hiểm trong cơn rông.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều sẽ ở dưới mức 29 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, đêm không mưa, ngày nắng hanh, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 15.